Làm giả thẻ thanh toán để rút trộm tiền của khách hàng, một nhóm đối tượng Trung Quốc đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ninh bắt quả tang. Lực lượng chức năng cũng đã kịp thời ngăn chặn các đối tượng này chiếm đoạt 300.000 đô.

Một thiết bị ghi thông tin thẻ, một máy tính và các tăng vật liên quan. Các đối tượng khai nhận hôm đó thống nhất sẽ chuyển 300.000 đô la Mỹ sang tài khoản máy POS để chiếm đoạt tiền.
Tiến hành khám xét nơi nghỉ của các đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ 11 thẻ ngân hàng, thẻ thanh toán các loại.
Tôi nhập cảnh vào Hà Nội, Việt Nam ngày 22 tháng 12 năm 2019. Sau đó A Đông thu xếp chỉ đạo chúng tôi đến quán cà phê ở Hạ Long để làm thẻ giả, sau đó dùng thẻ giả để rút tiền thông qua máy POS.
Cụ thể là tiền từ tài khoản khác chuyển đến tài khoản MyPost, sau đó A Đông sẽ rút tiền ra.
Trước đó, thông qua mạng WeChat, Ngũ Vịnh Giang quen biết Dương Đức, được người này tiết lộ có nhiều thông tin tài khoản thanh toán của khách hàng và rủ Ngũ Vịnh Giang làm giả thẻ thanh toán và dùng máy POS rút chiếm đoạt tiền.
Dương Đức đưa cho Ngũ Vịnh Giang một máy ghi thẻ, hướng dẫn tải phần mềm và cách ghi đè thông tin tài khoản.
Sau đó Ngũ Vịnh Giang rủ thêm La Kiếm Bình rồi gọi cho A Đông hiện chưa rõ lai lịch.
Và đối tượng này liên hệ thêm các đối tượng Trương Hỏa Sinh, Vũ Hồng Hải và Nguyễn Văn Tiến, sinh năm 1983, trú tại Tiền Hải, Thái Bình, tìm người sử dụng máy post rồi sang Việt Nam.
Điều tra Công an tỉnh Quảng Ninh chuẩn bị hoàn tất giai đoạn điều tra để chuyển hồ sơ cho Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp, đề nghị truy tố 5 đối tượng, trong đó 3 đối tượng Trung Quốc về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, thiết bị điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản, quy định tại khoản 4, điều 290 Bộ luật hình sự.